Nhân kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ký sắc lệnh về việc bảo tồn cổ tích trên toàn cõi Việt Nam.
Và kỷ niệm 15 năm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam, ngày hôm nay tại không gian văn hóa Trà Tân Cương.
Thành phố Thái Nguyên, Bảo tàng tỉnh Thái Nguyên đã long trọng tổ chức lễ tiếp nhận hiện vật.
Do Câu lạc bộ Nghiên cứu sưu tầm cổ vật Việt Bắc hiến tặng.
Tất cả 75 hiện vật hiến tặng đều mang giá trị lịch sử, văn hóa tâm linh tinh thần.
Minh chứng cho sự đặc sắc trong văn hóa của tỉnh Thái Nguyên như đồ gốm xứ, sách cổ.
Đồ dùng sinh hoạt của các đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây là những hiện vật do 15 thành viên của câu lạc bộ nghiên cứu sưu tầm cổ vật Việt Bắc.
Tìm kiếm, siêu tầm trong nhiều năm qua.
Trong đó có nhiều hiện vật có niên đại từ thế kỷ 17, 18, đặc biệt trong số hiện vật có bộ sách cổ.
Của dòng họ La, dân tộc Sán Chí do bà La Thị Thu Hoài đến từ huyện Phú Lương hiến tặng.
Đây là hiện vật có giá trị văn hóa vô cùng đặc sắc.